Tại Thừa Thiên Huế, đêm giao thừa, hàng nghìn người dân đã tập trung về quảng trường Ngọ Môn, Kỳ Đài, Đại Nội Huế cùng thưởng thức chương trình nghệ thuật đặc biệt Mừng Đảng Mừng Xuân Đinh Dậu 2017 và chờ đón khoảnh khắc đếm ngược, đón thời khắc chuyển giao thiêng liêng của đất trời.
Trong không khí tươi vui, nhiều ca khúc ca ngợi Đảng, mùa xuân, tình yêu quê hương đất nước đã đem đến không khí vui tươi phấn khởi.
Dưới tiết trời tạnh giáo, xe lạnh, nhiều gia đình, du khách và đông đảo nhất là các bạn trẻ cùng tập trung thưởng thức các tiết mục nghệ thuật.
Đúng gần vào khoảnh khắc giao thừa, nhiều người cùng nhau đếm ngược từ 10 về 1 để chào đón năm mới Đinh Dậu 2013.
Tiếng chúc mừng reo vui, những cái bắt tay, những cái ôm thật chặt đã được nhiều người dành cho nhau vào khoảnh khắc quan trọng này.
Thay cho pháo hoa như mọi năm, giao thừa năm nay hàng trăm quả bóng bay được thả lên trời với ước vọng sức khỏe, an lành và may mắn cho một năm mới.
Cả thành phố nô nức không khí, háo hức lòng người.